Tại Thanh Hóa, Sở Lao động Thương binh và Xã hội vừa tổ chức khánh thành trung tâm chăm sóc phục hồi chức năng cho người tâm thần.
Người rối nhiễu tâm trí khu vực 11 huyện miền núi của tỉnh Thanh Hóa.
Trung tâm được xây dựng trên tổng diện tích gần 15 hectare với kinh phí đầu tư ban đầu là 121 tỷ đồng.
Trong đó, 50% ngân sách trung ương cấp, số còn lại là vốn đối nghĩa của tỉnh Thanh Hóa.
Trung tâm chăm sóc phục hồi chức năng cho người tâm thần, người dối nhiễu tâm trí khu vực miền núi Thanh Hóa.
Là cơ sở bảo trợ xã hội công lập, có chức năng tiếp cận quản lý, điều trị, nuôi dưỡng và phục hồi chức năng cho người bị bệnh tâm thần.
Bị rối nhiễu tâm trí trên địa bàn 11 huyện miền núi của tỉnh Thanh Hóa.
Hiện cơ sở này có khả năng tiếp nhận nuôi dưỡng, điều trị cho hơn 300 bệnh nhân.